Lại có thêm một vụ phá rừng tại các tiểu khu thuộc lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EAK quản lý.
Vừa được lực lượng chức năng phá thành công.
Và lần này thì khối lượng gỗ bị khai thác trái phép tại tiểu khu 629 là rất lớn.
Hiện tại thì các lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tổ chức khám nghiệm, đo đếm khối lượng gỗ tại hiện trường.
Cây đã bị đốn hạ, gỗ đã được xẻ vuông để chuẩn bị đưa ra khỏi rừng.
Đây là hiện trường của một vụ phá rừng mà công an tỉnh Đắk Lắk bắt quả tang vào ngày 18 tháng 8 vừa qua.
Sau gần 5 tháng theo dõi, các lực lượng chức năng công an tỉnh Đắk Lắk đã phá thành công nhóm lâm tặc này.
Bắt giữ 4 đối tượng, trong đó có một đối tượng là trưởng thôn.
trường phá trì của chúng tôi làm ở đấy khoảng mười ngày nhưng không thấy kịp lưu
Chuyện ông có nói chuyện với cháu là bảo bọn cháu đi làm thuê. Quá trình bọn em làm ở đấy thì khoảng 10 ngày này nhưng mà không thấy kiểm lâm hay là phân trường thì cũng không thấy có ai lên trên đồi đấy.
Sáu cây gỗ trò khét có đường kính từ 70 đến 80 cm, cao từ 20 đến 30 m đã bị hạ với tổng khối lượng khoảng trên 60 mét khối.
Tại khu vực rừng thôn 15, xã Chư Giang thuộc lâm phần quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp EK.
Tiếp tục mở rộng kiểm tra, tổ công tác còn phát hiện thêm.
Hàng chục cây gỗ lớn khác đã bị các đối tượng khai thác trái phép và hai bãi tập kết gỗ nằm ngay bìa rừng.
Với 47 hộp gỗ được cưa xẻ vuông vắn, tổng khối lượng gỗ ban đầu đo được khoảng gần 100 mét khối.
Các đối tượng là người dân tộc Tày, người Nùng, Mông sử dụng các phương tiện như là xe máy, trâu để lên rừng.
Tất cả những người lạ khi mà xuất hiện trong khu vực thì đối tượng sẽ ngừng, không hoạt động.
Muốn phát hiện được hành vi của các đối tượng thì anh em phải đi những con đường rừng cắt từ địa bàn các huyện khác.
Cắt rừng đi qua, tránh sự phát hiện của các đối tượng, sau đó nằm mật phục chờ các đối tượng vô rừng khai thác.
Thì chúng ta tiến hành bắt quả tang.
Trong những năm gần đây, rất nhiều vụ phá rừng đã xảy ra trên các lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm nghiệp EK quản lý ở hai xã Chư Bông và Chư Giang.
Tuy nhiên đơn vị lại không biết hoặc biết.
Sau khi lực lượng chức năng triệt phá. Do đó, các ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk cần kiên quyết vào cuộc.
Làm rõ trách nhiệm của những người liên quan để cứu lấy những cánh rừng còn sót lại.